Cùng với các địa phương trên cả nước, sáng nay 700 tân binh là con em đồng bào các dân tộc tỉnh Lào Cai đã lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ của công dân.
Để chuẩn bị cho đợt giao quân này, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị chủ động rà soát, tổ chức đăng ký nhập ngũ, triển khai tuyển chọn nghĩa vụ quân sự chặt chẽ.
Việc gọi công dân nhập ngũ công khai, dân chủ, công bằng, đúng luật, đủ chỉ tiêu và bảo đảm chất lượng.
Thanh niên trong diện thực hiện nghĩa vụ đã nghiêm túc chấp hành lệnh gọi khám tuyển.
Tất cả các thanh niên trúng tuyển nhập ngũ năm 2019 đều bảo đảm sức khỏe, đủ tiêu chuẩn lên đường làm nghĩa vụ quân sự.